Đại sứ quán Việt Nam tại Kuwait ngày 14 tháng 6 cho biết, các đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập.
Qatar và Kuwait đã phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam và sở tại cùng hãng hàng không.
Bamboo Airways tổ chức chuyến bay đưa công dân Việt Nam trở về nước vào ngày 15 tháng 6.
Những công dân được đưa về nước trong đợt này gồm phụ nữ mang thai, trẻ em dưới 18 tuổi.
Người bệnh nặng và lao động đã hết hợp đồng hoặc bị cắt hợp đồng phải nghỉ không lương nhiều tháng.
Dự kiến chuyến bay QH9092 của Bamboo Airways đưa 266 công dân Việt Nam sẽ hạ cánh xuống.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 1 giờ 05 phút sáng ngày 16 tháng 6.